Tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, đoàn kiểm tra của Ban chỉ đạo tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết số 24 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 9 về công tác dân tộc.
Và chỉ thị số 45 của Ban Chấp hành Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao việc Bình Thuận.
Đã nghiêm túc nhận thức sâu sắc và đồng bộ từ cấp ủy đến từng ngành, từng địa phương.
Trong quán triệt triển khai và cụ thể hóa có hiệu quả nghị quyết số 24 của Ban Chấp hành Trung ương.
Quan tâm đến đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số là một trong những kết quả nổi bật của Bình Thuận.
Trong thực hiện nghị quyết số 24.
Đồng chí Trương Thị Mai lưu ý trong thời gian tới, Bình Thuận cần quan tâm đến đời sống đồng bào dân tộc thiểu số.
phải làm sâu sắc hơn giảm nghèo đa chiều, tăng cường nâng cao nhận thức về đa chiều.
Để đo lường chính xác nguyên nhân nghèo đói, để có giải pháp phù hợp với từng hộ.
Từ đó mới có giải pháp khắc phục được nghèo.
Chiều cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn kiểm tra đã đến xã Phan Điền, huyện Bắc Bình.
Gặp mặt và tặng quà cho 25 người có uy tín, già làng dân tộc thiểu số.
Và tặng quà cho 50 em học sinh người đồng bào dân tộc thiểu số.